Liên quan đến vụ án lừa đảo đa cấp bất động sản Alibaba, Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Cục Cảnh sát Kinh tế, Công an các tỉnh Đồng Nai, Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, Nguyễn Thái Luyện và Nguyễn Thái Lĩnh, em ruột của Luyện, lập ra công ty Alibaba và các công ty thành viên đã thu gom mua số lượng lớn đất nông nghiệp giao cho các cá nhân đứng tên và tự vẽ ra dự án không có thật tại một số tỉnh phía Nam, sau đó tổ chức quảng cáo là đất dự án để bán cho hàng ngàn người với số tiền thu được lên đến hàng ngàn tỷ đồng.
Đến nay có 43 dự án ma do công ty này vẽ ra để lừa đảo người mua.
Kết quả điều tra ban đầu cũng xác định Nguyễn Thái Luyện với vai trò Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba đã chủ mưu cầm đầu vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.